Có một cựu chiến binh dù chưa một lần được gặp Bác Hồ, nhưng bằng tất cả tình cảm, sự kính trọng của mình đối với Bác.
Ông đã dành hơn nửa đời mình để vẽ chân dung, sáng tác nhạc và làm thơ về người.
Ông là Thượng tá cựu chiến binh Trần Ngọc, nguyên chủ nhiệm nhà văn hóa quân khu 5, hiện đang sinh sống tại thành phố Đà Nẵng.
Cựu chiến binh Trần Ngọc năm nay ngoài 70 tuổi, nhưng ông đã có 50 năm vẽ chân dung về Bác kể từ năm 19.
Khi đang nhập ngũ tại Trung đoàn 53 Cơ động.
Ngày ấy, ông Ngọc cùng đồng đội của mình nghe tin Bác Hồ mất.
Trước nỗi đau thương, những tình cảm, sự kính yêu đối với Bác đã thôi thúc chàng trai trẻ Trần Ngọc cầm bút vẽ nên những bức ký họa chân dung Bác Hồ.
Tất cả những bài thơ, bài nhạc và hình ảnh tôi vẽ luôn luôn chứa đựng một cái lời rất là ý nghĩa, trang trọng nhất để bày tỏ niềm tin yêu Bác.
Bất cứ một cái bức tranh hoặc là một bài hát nào. Bài hát của tôi thường thường là nó dung dị, mang tính quần chúng giữa đời thường.
Để mọi người đều có thể hát được và hát tập thể là tôi thích nhất.
Bởi vì lúc còn sống Bác Hồ vẫn cứ thường xuyên đi đến đâu bác bắt nhịp bắt hạch các cái đoàn.
Đến nay, Thượng tá cựu chiến binh Trần Ngọc đã vẽ hàng trăm bức họa chân dung về Bác Hồ và rất nhiều bức tranh cổ động tuyên truyền trong các kỳ đại hội.
Hình ảnh vị lãnh tụ của đất nước trong tranh của ông luôn toát lên vẻ gần gũi giản dị nhưng sáng ngời và cao quý.
Không chỉ có tài năng vẽ tranh, ông còn am hiểu thơ ca, sáng tác nhiều bài hát, bài thơ hay nói về cuộc đời sự nghiệp cách mạng của Bác Hồ.
Hiện nay dù đã ở tuổi xưa nay hiếm, nhưng cựu chiến binh Trần Ngọc vẫn giữ cho mình một trái tim tràn đầy nhiệt huyết, kiên định với Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Tình cảm, sự kính trọng ấy được ông gửi gắm qua từng nét bút, con chữ và nốt nhạc.
Các tác phẩm do ông dành tặng được nhiều đơn vị đặt ở vị trí trang trọng, qua đó động viên thế hệ trẻ ngày nay noi gương học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.